Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, cứ mỗi dịp vào hè là nỗi lo đuối nước ở trẻ em lại tăng lên.
Mỗi năm Việt Nam có trên 2.000 trẻ em bị đuối nước.
Trong 2 tháng gần đây, đuối nước liên tục xảy ra tại các địa phương.
Đáng lo ngại hơn, không chỉ một mà nhiều em học sinh cùng là nạn nhân trong một vụ việc.
Bởi vậy, việc trang bị các kỹ năng phòng chống đuối nước, tai nạn thương tích đối với trẻ em thực sự rất cần thiết và phải tăng cường hơn nữa.
Nội dung này sẽ có trong tiểu mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy nổ, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, một chiếc xe tải sau khi đổ.
Dầu và đỗ ngay sát cạnh cửa hàng xăng dầu đã bốc cháy dữ dội.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt triển khai phương án xử lý đám cháy, chống cháy lan.
Và bảo đảm an toàn cho cửa hàng xăng dầu khu vực lân cận.
Còn tại tỉnh Lào Cai, khi đang di chuyển trên quốc lộ 4G, một đầu kéo xe container bất ngờ bốc cháy.
Tài xế điều khiển phương tiện kịp thoát ra, phần đầu xe bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vụ cháy gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 6, cháy xảy ra tại nhà xưởng chứa viên nén gỗ rộng hàng trăm mét vuông.
Của công ty Vinh Phúc Quảng Nam, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Nguyên nhân dẫn đến vụ cháy do nổ tủ điều khiển điện của nhà xưởng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huy động phương tiện kịp thời có mặt tại hiện trường tiến hành chữa cháy.
ngăn không để cháy lan ra khu vực lân cận.
Rất may không có thương vong về người, nhưng vụ cháy gây thiệt hại lớn về tài sản.
Vụ cháy nhà 53/6 Nguyễn Thiện Thuật, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa xảy ra đã khiến 3 người tử vong.
Căn nhà vừa ở vừa được sử dụng để kinh doanh và chỉ có một lối thoát nạn duy nhất.
Thời điểm xảy ra cháy có 11 người bên trong.
Bốn xe chữa cháy, hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy được huy động đến hiện trường.
Lực lượng chức năng và người dân phối hợp giải cứu được 6 người ra ngoài an toàn.
Hai người lớn tự thoát nạn và ba nạn nhân tử vong trong đám cháy.
Thưa quý vị và các bạn, tai nạn đuối nước thương tâm có chiều hướng gia tăng trong thời điểm hiện nay khi bước vào mùa hè, mùa mưa bão.
Không ít người dân và trẻ em vẫn tìm đến các bãi tắm tự phát, ao hồ, sông suối để bơi lội, bất chấp những cảnh báo về nguy cơ mất an toàn được đưa ra.
Nhiệm vụ tuyên truyền tăng cường công tác phòng chống đuối nước cho trẻ em đang được tập trung triển khai.
Trong đó lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu.
Nạn cứu hộ, Công an thành phố Hà Nội cũng đã mở đợt cao điểm triển khai việc tuyên truyền, trang bị kỹ năng cho các em học sinh phòng chống đuối nước, tai nạn thương tích bằng nhiều việc làm cụ thể.
Một bãi tắm tự phát ven sông Hồng thuộc địa bàn phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Mặc dù lực lượng chức năng đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm cấm bơi, thế nhưng cảnh báo này dường như đã bị người dân phớt lờ. Em không biết được có một cái chỗ người ta bảo là có xoáy hay cái gì ấy. Nhưng em không biết đoạn nào. Sóc ơi! Sóc ơi, đẩy bóng vào đi. Đẩy bóng vào. Ở đây thì rất nhiều người bơi, có hôm lên đến hơn trăm người bơi. Thì người ta bơi.
Ao đình này là điểm vui chơi của rất nhiều trẻ em trong vùng.
Tại đây năm trước cũng đã xảy ra vụ việc một bé trai 5 tuổi bị đuối nước.
Thế nhưng những ngày này do nắng nóng, nhiều trẻ nhỏ vẫn đang tiếp tục tìm đến đây để bơi lội.
Nhiều em không trang bị áo phao và cũng chẳng có người lớn trông coi. Đảm bảo cho an toàn.
Cho các cháu thì coi thế là yêu cầu coi chính quyền địa phương có cái giải pháp coi thế là làm cái hàng rào lưới 40 quây quanh vào cái bờ ao đấy. Cho trẻ con ở đây bơi thì dứt khoát là phải các cháu xuống hồ bơi là các cháu phải có áo phao, hai nữa là phải có người lớn, bố mẹ hoặc ông bà trông nom.
Không có áo phao là rất nguy hiểm, phải có áo phao.
Đấy, bởi vì cái hố nó cũng, cái đầm nó cũng sâu, cho nên phải có áo phao mét rưỡi 2 mét nước đấy.
Người lớn không chịu được chứ đừng nói trẻ con.
Trên địa bàn Sơn Tây hàng năm đều có những cái trường hợp trẻ con không may là bị đuối nước.
Vì đặc thù trên địa bàn thị xã Sơn Tây có rất nhiều ao hồ lớn cũng như sông hồ như hồ Đồng Mô.
Hồ Xuân Khanh, sông Hồng, sông Tích.
Đây là những cái nguy cơ thường trực mà có thể dẫn đến cho các trẻ em khi mà thiếu sự trông coi, dẫn đến những cái hậu quả đáng tiếc.
Và thực tế cũng đã xảy ra rồi.
Đuối nước ở trẻ em đang có diễn biến rất phức tạp, với khoảng hơn.
Em bị tử vong mỗi năm.
Điều đáng nói, có những trường hợp nhiều trẻ cùng bị tử vong hoặc nhiều trẻ trong một gia đình cùng bị đuối nước.
Những vụ tai nạn đáng tiếc liên tiếp xảy ra ở các địa phương thời gian qua.
Cho thấy việc nâng cao kỹ năng phòng chống đuối nước cho học sinh là rất cần thiết và phải được tăng cường.
Cần phải triển khai ngay, kể cả với cấp tiểu học và mầm non.
Để các em có những ngày hè bổ ích và an toàn, những lớp học miễn phí cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Đã được công an thị xã Sơn Tây duy trì trong nhiều năm qua và đang tiếp tục được nhân rộng.
các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trực tiếp cùng đứng lớp truyền đạt những kỹ năng bơi lội và phòng tránh tai nạn thương